Lại có thêm một vụ tai nạn giữa tàu hỏa và xe ô tô. Vụ va chạm xảy ra vào tối qua trên địa bàn huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Chiếc xe ô tô bị tàu hỏa tông vào phần đầu và kéo lên một đoạn dài khiến xe bị hư hỏng nặng.
Barrier chắn tàu bị gãy nhưng may mắn là không có thiệt hại về người.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, vào khoảng 19 h 30 phút tối 29 tháng 1, tàu hỏa SE 36 đầu máy 90.
Đang di chuyển theo hướng Thường Tín Giáp Bát đến km số 7 cộng 528, đoạn qua địa phận thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì.
Thì xảy ra va chạm với một xe ô tô.
Va chạm khiến đoạn barrier chắn tàu giao cắt ngõ 148 Ngọc Hồi bị gãy, xe ô tô bị biến dạng phần đầu.
Đoàn tàu đã kịp dừng lại sau khi kéo lê xe ô tô một đoạn dài.
May mắn vụ tai nạn không có thiệt hại về người.
Hiện đội cảnh sát giao thông đường sắt, phòng cảnh sát giao thông Hà Nội đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra xác minh nguyên nhân của vụ việc.